Tại Hải Dương, nhiều ngày qua thời tiết thất thường, có sự chênh lệch nhiệt độ lớn.
Độ ẩm cao khiến cho số lượng trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp tăng cao.
Đặc biệt là số bệnh nhi mắc cúm A tăng đột biến.
Tại Bệnh viện Nhi Hải Dương, trung bình mỗi ngày đón tiếp khoảng 400 bệnh nhi đến khám.
Một phần tư số đó là khám các bệnh về đường hô hấp.
Trong đó khoảng gần 20 trẻ phải điều trị nội trú tại khoa truyền nhiễm do phát hiện nhiễm cúm A.
Cháu đi viện hôm đấy là cháu bắt đầu là cháu chỉ có ho thôi.
Ho xong là cho cháu lên đây thì được một tuần.
Thì cháu đỡ ho xong bắt đầu đến lúc mà đến hôm cháu sắp được ra viện rồi.
Thì là cháu lại quay vào đêm đấy cháu tự nhiên cháu sốt.
Sốt xong là cháu mới sốt cao 39 với 39 độ rưỡi.
Thế là mất đi 3 ngày 4 đêm cháu mới đỡ.
Bệnh cúm A hay còn gọi là cúm mùa là một bệnh dễ lây lan thành dịch.
Khi mắc bệnh thường có triệu chứng như sốt trên 38 độ liên tục.
Ho, đau họng, chảy nước mũi hoặc nghẹt mũi, nhức đầu, ớn lạnh, mệt mỏi, có thể bị tiêu chảy. Tình hình thời tiết hiện nay thì nó rất là khắc.
người già và phụ nữ mang thai hoặc là những người có nguyễn dịch kém
Miễn dịch của con người cũng không đáp ứng kịp. Thế thì đặc biệt là các cháu nhỏ, người già và phụ nữ mang thai hoặc là những người mà có miễn dịch kém ấy, thì cái nguy cơ đáp ứng miễn dịch khi mà thời tiết thay đổi nó chưa phù hợp được.
Thì dễ mắc các bệnh nhiễm virus.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, các bác sĩ khuyến cáo cha mẹ cần cho con tiêm phòng đầy đủ.
Khi con có các triệu chứng nhiễm cúm, cần đến các cơ sở y tế để thăm khám.
Tránh cho con đến những nơi đông người, giữ vệ sinh sạch sẽ cho bé.
Ăn uống đủ dinh dưỡng, tránh cho trẻ ra ngoài mà không đeo khẩu trang.
Giữ ấm cơ thể cho bé khi thời tiết thay đổi đột ngột.